Tại buổi tiếp Hội truyền thống Trường Sơn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương, đánh giá cao các hoạt động.
Tri ân đồng đội, công tác tìm kiếm mộ liệt sĩ, đây là hoạt động ý nghĩa của hội và cũng là hoạt động đáp ứng.
Được nguyện vọng tha thiết của đồng bào trên cả nước cũng như của Đảng và Chính phủ.
Biểu dương và đánh giá cao những đóng góp của các đồng chí trong cuộc đấu tranh giữ nước và hiện đang hoạt động.
Tại Hội truyền thống Trường Sơn, Thủ tướng khẳng định những hoạt động của hội hiện nay đã góp phần giữ được hình ảnh.
Của bộ đội Cụ Hồ trong lòng dân, đặc biệt là những tấm gương lao động, tinh thần yêu nước, những đóng góp của các đồng chí.
Trong mọi lĩnh vực đang tiếp tục được phát huy.
Cho sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc chúng ta. Cái đấy cũng rất đáng quý, rất là ấn tượng của chúng tôi, những người đang lãnh đạo đất nước cùng với Bộ Chính trị của đất nước ta. Thì tôi mong rằng là các đồng chí sẽ phát huy truyền thống quý báu này, đổi mới phương thức hoạt động, đi vào mục đích ý nghĩa tôn chỉ để cái phạm vi hoạt động nó có ý nghĩa thiết thực và đồng thời phù hợp với khả năng của chúng ta. Tuyến chi viện chiến lược, chiến trường Trường Sơn trong suốt 16 năm liên tục chiến đấu.
Đã lập nên kỳ công kỳ tích, góp phần to lớn cho sự nghiệp chống Mỹ cứu nước giành toàn thắng.
Chiến trường này đã làm tròn nhiệm vụ gắn kết Bắc Nam của Việt Nam và hai nước bạn Lào, Campuchia.
Trong cuộc chiến đấu ấy, bộ đội Trường Sơn đã có hơn 23.000 người hy sinh, hơn 30.000 người bị thương.
Và hàng vạn người bị nhiễm chất độc da cam dioxin. Tuy nhiên, cho đến nay, việc quy tập hài cốt liệt sĩ vẫn chưa được hoàn thiện.
Do vậy, Thủ tướng đã chỉ đạo giao Bộ Quốc phòng chủ trì đề án 1237 phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tiếp nhận xử lý thông tin.
Những kiến nghị của hội tại buổi làm việc, Thủ tướng ghi nhận và sẽ có hướng giải quyết cho từng kiến nghị.
Trong phạm vi quy tập, tìm kiếm mộ liệt sĩ, nhà nước sẽ hỗ trợ kinh phí để hoạt động.
Tuy nhiên, hội cũng cần dựa vào dân, dựa vào xã hội để có nguồn lực vững chắc cho các hoạt động của mình.